Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Minh Vũ chú huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn với Danh Hoàng Nhu chú cùng địa phương.
Nên khuya 17 tháng 10 năm 2022, sau khi ăn nhậu, Vũ đã mang dao đến nhà tìm Nhu.
Để giải quyết mâu thuẫn. Vũ đi thẳng vào phòng ngủ chém vào người Nhu gây thương tích nặng.
Ông Danh Thiện là bố ruột của Nhu đến can ngăn cũng bị Vũ dùng dao chém bị thương.
Sau khi gây án, Vũ bỏ trốn khỏi địa phương. Đến tháng 5 năm 2023, Vũ bị công an bắt giữ.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tích Vũ gây cho ông Danh Thiện là 15%.
Và Danh Hoàng Nhu là 3%.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng triệt phá. Đối tượng cầm đầu đường dây đã bị bắt giữ.
Cùng với 9 kg ma túy đá và ketamin. Đây là vụ có số lượng ma túy lớn nhất.
Từ trước đến nay.
Bị phát hiện chuẩn bị thẩm lậu vào địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Trà Văn Công, chú quận Ngũ Hành Sơn.
Ngoài ra, cơ quan công an còn bắt giữ Đặng Quang Hiếu, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Là chân rết của Công.
Từ cuối tháng 3 vừa qua, thông tin về một đường dây mua bán ma túy số lượng lớn.
Từ Quảng Trị vào Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và tổ chức theo dõi.
Đến ngày 23 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ, xác định Công ra Quảng Trị để lấy.
Về bán nên phòng cảnh sát ma túy công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều mũi công tác phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an và Công an thành phố tổ chức đón lõng, bắt quả tang hai đối tượng.
Cùng toàn bộ 9 kg ma túy được ngụy trang như những túi trà khô.
Công thừa nhận mua số ma túy này về bán cho các đầu nậu và con nghiện.
Công an huyện Chợ Gạo tỉnh Tiền Giang cùng công an xã Long Bình Điền.
Đang tiến hành làm việc với 12 nam nữ thanh niên.
Vì hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó khi kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn xã Long Bình Điền.
Công an huyện Chợ Gạo đã phát hiện 12 thanh niên nam nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh thì cả 12 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Câu kết với người địa phương có dấu hiệu cho vay lãi nặng với thủ tục đơn giản chỉ cần căn cước công dân.
Giấy tờ tùy thân, nhóm đối tượng sẵn sàng cho vay từ vài triệu đến vài chục triệu, thậm chí là cả trăm triệu đồng.
Thế nhưng đằng sau sự dễ dàng ấy lại là những cạm bẫy khi người vay ký tên nhận nợ.
Người thân bị lâm bệnh, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Khi phát hiện tờ rơi quảng cáo cho vay tiền chỉ cần căn cước công dân.
Người phụ nữ này đã điện thoại hỏi vay 5 triệu đồng.
Mỗi ngày phải đóng cho các đối tượng 250.000 đồng.
Và khi không đủ tiền đóng dù chỉ một ngày, chị liền bị bọn chúng hăm dọa. Nhà em có mình nên em là kinh tế á. Chồng em bệnh nữa mà thêm mấy đứa nhỏ nữa. Rồi em mới mượn, em tính mượn nó có một lần mà tới ngày kẹt là em mượn lại không mà. Tới em đuối quá là em còn thiếu chẳng là 5 triệu đó. Rồi em hứa trả nó mà em nói em trả nó 1.100 đâu có chịu đâu. Nó kêu phải là đóng là 250, nhưng mà em không có tiền. Rồi bà chế mới nói là để 2 tây tháng 5 đi, để cho tiền trả. Mà tới ngày đó.
Còn nạn nhân này thì lại đứng ra hỏi vay 10 triệu đồng giúp bạn bè lúc khó khăn.
Thế nhưng ngày nào người bạn ấy không đóng đủ 500.000 đồng.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách gặp người này để chửi bới, hăm dọa. Bà hứa mà bà làm như con nít vậy á. Bà muốn đóng thì đóng, mà muốn không thì không, nó không phải tại ta đi làm ở xa, ta chưa có về có tiền, đợi bà chủ về đi tao mượn tiền tao đóng cho mày. Mà nó không chịu đó, mà nó chửi hoài luôn. Rồi nó chửi tới em không dám mở máy luôn, nó điện mày điện cháy máy cũng tao yên lặng, nó không dám mở máy nữa. Xác định tính chất sự việc, Công an thành phố Cà Mau đã bắt giữ hai nhóm gồm 6 đối tượng đang hoạt động cho vay tại địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau. Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đến địa bàn tỉnh Cà Mau thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng từ tháng 2 năm 2023 cho đến nay và đã cho hơn 100 người vay với tổng số tiền hơn 756 triệu đồng với lãi suất 365% một năm. Theo lời khai ban đầu,
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo